Chiều ngày 26 tháng 2, khi lưu thông trên đường Phạm Văn Đồng, thành phố Hồ Chí Minh, một chiếc xe tải chở sữa đóng hộp gặp sự cố dẫn đến lật nghiêng ra đường.
Ngay sau khi xảy ra sự việc, lực lượng cảnh sát giao thông và người dân đã hỗ trợ tài xế, xe tải thu gom sữa bị đổ, tạo sự thông thoáng cho các phương tiện lưu thông.
Vào đầu giờ chiều cùng ngày, khi đang lưu thông từ hướng quận Gò Vấp về quận Thủ Đức, cách cầu Bình Lợi hơn 1 km.
Xe tải mang biển kiểm soát 51C41379 thì xe bị nổ lốp lật ngang đường. Vụ tai nạn làm nhiều thùng sữa trong xe tải tràn ra mặt đường.
Ngay khi tai nạn xảy ra, đội cảnh sát giao thông tuần tra dẫn đoàn thuộc phòng cảnh sát giao thông đường bộ, đường sắt Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã có mặt tại hiện trường cùng người dân thu gom sữa giúp tài xế.
Đồng thời điều động xe cẩu đến hỗ trợ di rời phương tiện gặp nạn đi nơi khác, tạo thông thoáng cho các phương tiện khác lưu thông.